Thưa quý vị, dữ liệu chính thức do Bộ Phát triển Kinh tế và Thương mại Ukraine vừa công bố cho thấy.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP của nước này trong năm 2022 đã giảm 30,4% và đây cũng là mức giảm mạnh nhất.
Được ghi nhận trong 30 năm, phần lớn là do tác động của xung đột giữa Nga và Ukraine.
Theo bộ trên, năm 2022 là năm chứng kiến nền kinh tế Ukraine chịu suy giảm lớn nhất.
Kể từ năm 1991 do xung đột gây cản trở đối với hoạt động kinh tế.
Các chuyên gia nhấn mạnh việc đẩy nhanh tốc độ tái thiết các cơ sở hạ tầng trọng yếu.
Cũng như hỗ trợ tài chính một cách hệ thống từ các nước đã giúp nền kinh tế duy trì trong năm vừa qua.
Và trước xung đột Nga-Ukraine, GDP của Ukraine đã tăng 3,4% trong năm.
Trong tuần qua, Thủ tướng Ukraine cũng đã công bố những ưu tiên đối với chính phủ nước này trong năm 2023.
Trong đó nhấn mạnh vào mục tiêu tái thiết sau xung đột.